Về cơ chế chia sẻ phần tăng, giảm doanh thu, luật quy định khi doanh thu thực tế đạt cao hơn 125% mức doanh thu trong phương án tài chính tại hợp đồng dự án PPP.
Nhà đầu tư và doanh nghiệp dự án PPP chia sẻ với nhà nước 50% phần tranh lệch giữa doanh thu thực tế và mức 125% doanh thu trong phương án tài chính.
Việc chia sẻ phần tăng doanh thu được áp dụng sau khi đã điều chỉnh mức giá, phí sản phẩm, dịch vụ công, điều chỉnh thời hạn hợp đồng dự án PPP và được kiểm toán nhà nước thực hiện kiểm toán phần tăng doanh thu.
Khi doanh thu thực tế đạt thấp hơn 75% mức doanh thu trong phương án tài chính tại hợp đồng dự án PPP, nhà nước chia sẻ với nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án PPP 50% phần chênh lệch giữa mức 75% doanh thu trong phương án tài chính và doanh thu thực tế.
Luật cũng quy định kiểm toán nhà nước trong hoạt động đầu tư theo phương thức PPP, kiểm toán việc quản lý, sử dụng tài chính công, tài sản công và các hoạt động có liên quan đến việc quản lý, sử dụng tài chính công, tài sản công tham gia vào dự án PPP theo quy định của pháp luật về kiểm toán nhà nước. Số đại biểu tham gia biểu quyết là 457. Xin mời các vị đại biểu Quốc hội biểu quyết. Là 400.
Kiểm toán toàn bộ giá trị tài sản của dự án PPP khi được chuyển giao cho nhà nước.